Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dự báo các vùng ngày và đêm ngày 14 tháng 12.
Phía Tây Bắc Bộ ngày nắng, đêm không mưa, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 9 đến 12 độ C, có nơi dưới 9 độ C, cao nhất là từ 22 đến 25 độ C, có nơi trên 25 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió nhẹ, sáng sớm và đêm trời rét, nhiệt độ ấm dần so với những ngày trước.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, cao nhất từ 21 đến 24 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phía Bắc có mưa vài nơi.
Phía Nam có mưa, mưa rào nhẹ rải rác, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.